Sau đêm khai mạc hoành tráng và quy mô được tổ chức tại sân vận động Mỹ Đình.
Các đoàn thể thao tiếp tục bước vào ngày tranh tài ở nhiều môn thi đấu trong khuôn khổ Đại hội thể thao lần thứ 8.
Mời quý vị và các bạn đến với một số nội dung thi đấu đáng chú ý.
Sau nhiều ngày tranh tài, môn cầu lông tại Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8 đã bước vào các trận tứ kết.
Trong ngày hôm nay, các nội dung đơn nữ, đôi nữ, đôi nam nữ, đơn nam và đôi nam.
Đã xác định được các cặp đôi tiến vào vòng bán kết sẽ tranh tài vào tối ngày mai tại nhà thi đấu Cầu Giấy.
Tính đến 22 h ngày 26 tháng 11, đã có 44 trên 65 đoàn thể thao đã có huy chương tại Đại hội Thể thao Toàn quốc năm nay.
Đoàn Hà Nội vẫn vững vàng ở vị trí đầu tiên trên bảng xếp hạng với 34 huy chương vàng, 28 huy chương bạc và 20 huy chương đồng.
Kém đoàn dẫn đầu 12 huy chương vàng, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh xếp ở vị trí thứ hai với 22 huy chương vàng.
Huy chương bạc và 14 huy chương đồng.
Đoàn Bình Dương xếp vị trí thứ ba.
Ngày mai, Đại hội Thể thao Toàn quốc 2018 sẽ tiếp tục diễn ra với 12 môn, đáng chú ý là bóng rổ, canoeing, pencak silat, lặn, võ thuật cổ truyền.
Bóng bàn, xe đạp đường trường, golf, bóng đá nam, điền kinh, bắn súng và đá cầu.
Trong đó, môn golf sẽ bước vào ngày tranh tài đầu tiên.
Các vận động viên sẽ tiếp tục tranh tài ở các môn thi đấu khác nhau đến hết ngày 9 tháng 12.